Khoảng 8 giờ sáng nay tại địa chỉ số 17 đường Lê Duẩn, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã điều động hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến dập lửa.
Theo ghi nhận của phóng viên tại hiện trường, ngọn khói bốc cao hàng chục mét, do bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an giao thông đã có mặt tại hiện trường cùng tham gia phục vụ công tác chữa cháy và tổ chức điều tiết giao thông.
Đến 10 giờ 30 phút, đám cháy vẫn tiếp tục âm ỉ từ bên trong ngôi nhà. Lực lượng chức năng tiếp tục triển khai phương án nghiệp vụ cần thiết để dập tắt đám cháy.
Hiện chưa có thông báo thiệt hại về người và tài sản.